Tháng 8 và tháng 10 năm 2016, Ủy ban chống bán phá giá Úc ADC đã lần lượt khởi xướng điều tra.
Hai vụ việc chống bán phá giá, chống trợ cấp đối với nhôm ép và thép mạ kẽm nhập khẩu Việt Nam.
Sau quá trình điều tra, ADC đã lần lượt công bố báo cáo cuối cùng, quyết định chấm dứt điều tra.
Và không áp thuế chống trợ cấp đối với Việt Nam trong cả hai vụ việc.
Cụ thể, trong vụ việc nhôm ép, Việt Nam bị cáo buộc đã trợ cấp cho doanh nghiệp.
Trong ba chương trình liên quan đến ưu đãi thuế.
Trong vụ việc thép mạ kẽm, Việt Nam bị cáo buộc đã trợ cấp cho doanh nghiệp.
Trong 19 chương trình liên quan đến ưu đãi thuế, ưu đãi đầu tư, các chương trình hỗ trợ.
Chương trình xúc tiến thương mại.
Đối với vấn đề điều tra chống bán phá giá trong vụ việc thép mạ kẽm.
Nguyên đơn cáo buộc có tồn tại tình hình thị trường đặc biệt trong ngành thép mạ Việt Nam.
Tuy nhiên, sau khi điều tra, Úc đã kết luận không tồn tại tình hình thị trường đặc biệt.
Trong ngành thép mạ Việt Nam, đồng thời không áp dụng biện pháp chống trợ cấp trong hai vụ việc.
Đây là kết quả tích cực và thành công đối với chính phủ và doanh nghiệp Việt Nam.
Là tiền lệ tích cực cho các vụ việc tương lai.
Do đây là lần đầu tiên Úc điều tra chống trợ cấp và điều tra tình hình thị trường đặc biệt đối với Việt Nam.